Thưa quý vị, nhằm tăng cường công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến hành vi cá độ bóng đá.
Trong thời gian diễn ra World Cup 2022, vào sáng ngày 26 tháng 11, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ phát hiện và bắt quả tăng một tụ điểm cá độ bóng đá.
Tại quán nước giải khát Thành 192, trú tại ấp Tịnh Châu, xã Tịnh Thới, thành phố Cao Lãnh. Nguyễn Tấn Phúc sinh năm 1985.
Bị bắt quả tăng tổ chức cho 17 người tham gia cá độ bóng đá.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ gần 43 triệu đồng, 19 điện thoại di động các loại, 12 xe mô tô các loại, hai quyển tập ghi phơi cá độ bóng đá.
Bốn đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy vừa bị công an quận Hoàn Kiếm thành phố Hà Nội bắt giữ để điều tra.
Cụ thể ba đối tượng là Nguyễn Giao Linh, Nguyễn Ngọc Dung cùng chú tại thành phố Hà Nội, Tạ Văn Tuấn Anh chú tại tỉnh Thái Bình.
Bị bắt để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và Phạm Thị Kim Ngân trú tại tp hcm bị điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nhóm này bị bắt khi đang tổ chức sử dụng ma túy tại quán bar Never Slept Genjes tại số 80 Mã Mây.
Thu giữ 5 viên ma túy loại MDMA, 2,448 gam ma túy ketamin.
Năm đối tượng đã được đưa về trụ sở công an để điều tra và xét nghiệm nhanh, phát hiện 10 trên 25 đối tượng dương tính với ma túy.
Lợi dụng sự mê tín dị đoan để chiếm đoạt tài sản.
Ngô Quan Duy 30 tuổi và Nguyễn Thị Tuyết Loan 50 tuổi đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra vào khoảng tháng 6 năm 2021, lợi dụng sự mê tín dị đoan của bị hại trong việc chữa bệnh cho anh trai bị hại.
Duy đã cùng Loan theo dệt và tự dựng lên nhiều câu chuyện không có thật để lấy tiền của bị hại.
Qua việc thực hiện các nghi thức cúng làm phép như lên đèn, mạng đổi mạng hay là cúng âm binh.
Để nhằm chiếm đoạt của bị hại số tiền 2,5 tỷ đồng để sử dụng tiêu xài cá nhân.
Vừa thực hiện một vụ cướp giật dây chuyền của phụ nữ đi đường, một nhóm bốn đối tượng đi trên hai chiếc xe máy.
Đã bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh truy đuổi và bắt giữ cùng với tăng vật.
Qua kiểm tra, công an đã thu giữ hai sợi dây chuyền vàng, hai xe mô tô, một bình xịt hơi cay, ba điện thoại, hơn 1,6 triệu đồng.
Nhóm này khai nhận do không có tiền tiêu nên đã rủ nhau mua bình xịt hơi cay.
Rồi đi đến địa bàn tỉnh Tây Ninh để cướp giật sợi dây chuyền.
Trong ngày bị bắt, các đối tượng đã thực hiện ba vụ cướp.
Bốn đối tượng này đều trú tại tp hcm và đã bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa ra quyết định vào ngày 21 tháng 12 tới sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ, gọi là công ty AIC.
Và 35 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 20 ngày và xét xử cả ngày thứ Bảy và Chủ nhật.
26 bị cáo bị đưa ra xét xử trong vụ án này gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Và Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Bị cáo Trần Đình Thành, nguyên Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Đồng Nai, Đinh Quốc Thái, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai bị xét xử về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ, nguyên Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Các bị cáo còn lại bị xét xử về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.